Ngày 30 tháng 5, lực lượng chức năng tỉnh Quảng Bình đã phát hiện và bắt giữ một xe ô tô vận chuyển số lượng lớn thuốc lá do nước ngoài sản xuất, không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ, có trị giá lên tới hơn 500 triệu đồng.
Khoảng 7 giờ ngày 30 tháng 5, lực lượng quản lý thị trường tỉnh Quảng Bình phối hợp với phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Bình đón dừng xe ô tô mang biển kiểm soát số 29H 2.
Do Nguyễn Thành Tuyên sinh năm 1980, trú tại huyện Anh Sơn, tỉnh Hà Tĩnh điều khiển trên quốc lộ 1A theo hướng Nam Bắc đi qua huyện Lệ Thủy.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện trên xe có 13.880 bao thuốc lá nhãn hiệu 3 số 5 do nước ngoài sản xuất với tổng trị giá ước tính hơn 500 triệu đồng.
Lái xe không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ. Lực lượng chức năng tỉnh Quảng Bình đã lập biên bản, thu giữ toàn bộ số hàng trên để tiến hành xử lý theo quy định của pháp luật.